Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, có một ngôi chùa nằm ở ven sông Thạch Hãn.
Nhiều năm qua cứ vào dịp nghỉ hè, thầy trụ trì lại mời các thầy cô giáo tâm huyết.
Về dạy bồi dưỡng hè cho những học sinh nghèo, con em gia đình chính sách và học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Em Lê Xuân Quang ở khu phố 3 phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đã từng học hè tại chùa Lập Thạch từ năm lớp 6 đến năm lớp 10. Giờ Quang đã là sinh viên đại học mới ra trường. Tôi cũng mong muốn rằng sau này nếu

Lớp học tình thương của chùa Lập Thạch, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà ra đời gần 10 năm nay.
Theo đó đã có hàng nghìn học sinh trong toàn tỉnh Quảng Trị tham gia học hè tại đây.
Và cũng có rất nhiều thế hệ giáo viên.
Giàu lòng nhiệt huyết vì con trẻ đến dạy ở ngôi chùa này.
Ngoài cái tình cảm là cái năng lực của mình để cố gắng rồi.
Thì cái tình cảm đó nó càng cao hơn, nó dâng nhiều hơn.
Cố gắng để hàng ngày đến với các em, trau dồi các em về các cái mặt.
Để các em trở thành một con người toàn diện hơn khi ra phục vụ xã hội.
Mong muốn lớn nhất của nhà chùa cũng như hầu hết là cái mong muốn của quý thầy.
Cô giáo là mong cho các cháu làm sao đó học hành cho.
Tốt và cố gắng trở thành một con ngoan trò giỏi.
Còn các cái lớp học như thế này thì nhà chùa vẫn cố gắng duy trì.
Có thể về lâu về dài.
Việc làm mang đậm tính nhân văn cho những học sinh nghèo.
Ở tỉnh Quảng Trị của thầy trụ trì chùa Lập Thạch.
Không chỉ giúp cho các em có thêm kiến thức.
Mà còn giúp cho các em có những trải nghiệm bổ ích.
Trong những ngày nghỉ hè đầy ý nghĩa.